Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội, Công an tỉnh Quảng Ninh, Công an tỉnh Thái Nguyên.
Tổ chức lực lượng, phương tiện triệt phá đường dây đặt cược tài chính trên trang web.
Http sfxcapital com với số tiền giao dịch lên tới 90 triệu đô la Mỹ, tương đương với 2.160 tỷ đồng.
Đường dây này do đối tượng Đào Minh Sáng sinh năm 1984.
trú tại huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Kết quả, cơ quan công an đã triệu tập làm việc với 32 đối tượng.
Khám xét thu giữ 32 điện thoại di động, 24 máy tính các loại.
Xe ô tô hạng sang cao cấp có liên quan tới hoạt động cá cược tài chính nêu trên.
Do không có việc làm ổn định lại đam mê cờ bạc.
trần thị vân sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm trú tại xã đồng lạc
Trú tại xã Đồng Lạc, huyện.
Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã liên tiếp thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng cách nhờ người khác chuyển tiền vào tài khoản.
Cụ thể, ngày 7 tháng 4, Vân đã đến một cửa hàng tạp hóa trên địa bàn xã Đồng Lạc, huyện Nam Sách.
Nhờ chủ cửa hàng chuyển 30 triệu đồng vào tài khoản ngân hàng.
Và hứa sẽ trả lại toàn bộ số tiền vay bằng tiền mặt.
Tiếp đó Vân lại tiếp tục đến cửa hàng điện thoại của người quen.
Đề nghị chuyển 40 triệu đồng vào tài khoản và để lại giấy tờ cá nhân làm tin.
Với thủ đoạn nêu trên, đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân trên địa bàn tỉnh.
Hiện đối tượng đã bị công an huyện Nam Sách ra quyết định khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Mua hơn 8 kg ma túy từ nước ngoài về Việt Nam để tiêu thụ, đối tượng là Lê Mạnh Dần.
Sinh năm 1985, quê ở tỉnh Nghệ An, đã bị công an tỉnh Bình Dương bắt giữ.
Để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 20 tháng 5, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Lê Mạnh Dần.
Đang tàng trữ trái phép số lượng lớn chất ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Được ngụy trang trong các hộp bánh kẹo, mỹ phẩm gửi từ nước ngoài về Việt Nam.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Dần ở thành phố Dị An.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 23.200 viên thuốc lắc có tổng trọng lượng hơn 8,13 kg.
Liên quan tới vụ án mạng xảy ra tại khu công nghiệp.
Quang Châu, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang tạm giữ hình sự.
Đối với 11 đối tượng về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ mâu thuẫn trong quá trình làm việc.
Giữa hai nhóm công nhân nên Trần Văn Hùng đã gọi điện nhờ các đối tượng đến giúp giải quyết mâu thuẫn.
Quá trình xô xát, Hoàng Văn Nhật đã dùng dao đâm khiến anh Hoàng Ngọc Thanh.
Sinh năm 1984, trú tại huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn tử vong.
Bất ngờ ập vào một nhà trọ ở ấp 3 xã Long Thọ, công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bắt quả tang ba đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an huyện Nhân Trạch tỉnh Đồng Nai bắt ba đối tượng này là Hoàng Quốc Hương.
Trần Trung Kiên và Huỳnh Ngọc Thanh Long cùng chú tại huyện Nhơn Trạch.
Đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại phòng trọ của Kiên.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một gói chứa tinh thể rắn màu trắng.
Nghi là ma túy.
Một dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, 3 trên 3 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Sáng nay tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Bộ Công an nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã tổ chức hội nghị song phương.
Sơ kết 6 tháng thực hiện bản ghi nhớ giữa Bộ Công an hai nước về hợp tác phòng chống ma túy.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Và đồng chí Trung tướng Thong Lech Mang No Mệch, Thứ trưởng Bộ Công an Lào, đồng chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương của Việt Nam và Lào.
Sau 6 tháng triển khai thực hiện bản ghi nhớ, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Việt Nam.
Đã chủ trì phối hợp với các đơn vị địa phương liên quan, phát hiện đấu tranh thành công 112 vụ mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Việt Nam tiêu thụ, bắt giữ 140 đối tượng, thu giữ 83,6 kg heroin.
Ma túy tổng hợp. Trong đó xác định có 26 tổ chức tội phạm mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ Lào vào Việt Nam tiêu thụ, phối hợp bắt giữ 16 đối tượng truy nã về ma túy của Việt Nam đang lẫn trốn tại Lào.
Đặc biệt sau 6 tháng triển khai, công an các đơn vị địa phương tại Việt Nam đã khắc phục khó khăn.
Cử các tổ công tác sang xây dựng và hoàn thành hỗ trợ Bộ Công an Lào xây dựng 179 trụ sở làm việc.
Của công an các bản giáp biên giới Việt Nam Lào.
Bộ Công an Lào đánh giá cao.
Sự giúp đỡ xây dựng trụ sở công an bản Giáp Biên là sự giúp đỡ quý báu có ý nghĩa quan trọng.
Trong sự đóng góp vào công tác phòng chống tội phạm ở khu vực biên giới của hai nước Lào Việt Nam.
Thể hiện sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.
Đối với nhân dân hai nước đang sinh sống ở khu vực biên giới.
Đặc biệt trong giai đoạn tình hình khu vực và thế giới đang diễn biến phức tạp.
Hoạt động của tội phạm có xu hướng gia tăng.
Vì vậy hai bên cần phải phối hợp để xây dựng trụ sở công an bản giáp biên hoàn thành.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự khu vực biên giới, xây dựng biên giới Việt Nam Lào.
Hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao những kết quả đã đạt được.
Của công an các đơn vị địa phương hai nước, đồng thời yêu cầu trong hội nghị lần này.
Đoàn đại biểu và các lực lượng chức năng hai nước phải tập trung cùng nhau trao đổi.
Đánh giá thẳng thắn trách nhiệm về tình hình kết quả đã đạt được.
Tháo gỡ những vấn đề còn tồn tại, khó khăn trong quá trình hợp tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm ma túy giữa hai nước và thảo luận thống nhất đề ra phương hướng.
Nhiệm vụ nhằm tiếp tục nâng cao hiệu quả hợp tác phòng chống ma túy giữa hai nước trong thời gian tới.
Thứ nhất, làm thế nào để duy trì, phát huy tối đa hiệu quả đường dây nóng ở bốn cấp công an giữa hai nước?
Chia sẻ thông tin tội phạm ma túy đảm bảo hiệu quả, nhanh chóng.
Kịp thời, tạo thuận lợi thực hiện công tác phòng chống ma túy.
Nhất là thông tin liên quan tới các tổ chức, đường dây tội phạm ma túy lớn, xuyên quốc gia.
Các đối tượng chủ mưu cầm đầu, các đối tượng truy nã đang lẩn trốn trên lãnh thổ của hai nước.
Để tổ chức xác minh, đấu tranh, truy bắt và bàn giao.
Hai là các giải pháp tổ chức phối hợp điều tra các vụ án ma túy qua biên giới.
Tiến hành điều tra xác minh bóc gỡ các đường dây ma túy.
Bắt giữ các đối tượng tội phạm và đối tượng truy nã.
Và về ma túy.
Ba là vấn đề phối hợp trang bị sử dụng phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Vũ khí, công cụ hỗ trợ, phương tiện kiểm soát ma túy.
Giám định ma túy cho lực lượng phòng chống ma túy.
Và công an các tỉnh giáp biên giới hai nước phục vụ công tác hợp tác phòng chống ma túy năm 2022 và thời gian tới.
Bốn là việc phối hợp hoàn thành xây dựng quản lý.
Sử dụng phát huy hiệu quả sử dụng của 100% trụ sở làm việc.
Cho công an tại các bản của Lào giáp biên giới Việt Nam trong quý 3 năm 2024.
Dự báo thời gian tới, tình hình tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Việt Nam Lào vẫn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Do vậy, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào sẽ tiếp tục chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Ngày càng nâng cao hiệu quả việc triển khai thực hiện bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống ma túy.
Coi đây là nhiệm vụ chính trị đặc biệt quan trọng, được thể chế hóa trên cơ sở quan điểm chỉ đạo của hai đảng.
Hai nhà nước với quyết tâm chính trị cao nhất để ngăn chặn, đấu tranh có hiệu quả với tội phạm và tệ nạn ma túy.
Tăng cường phối hợp chuyên án điều tra chung về ma túy giữa hai nước.
Tập trung xác lập đấu tranh triệt phá các đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia có liên quan đến hai nước.
Nhằm đánh giá tình hình và kết quả của việc thực hiện Nghị định số 03/2019 NDCP của Chính phủ.
Về phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Quốc phòng trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và thực hiện nhiệm vụ quốc phòng trong 6 tháng đầu năm 2024.
Đoàn công tác liên ngành Bộ Công an, Bộ Quốc phòng đã kiểm tra việc thực hiện nghị định này.
Tại tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình từ ngày 30 tháng 5 đến ngày 2 tháng 6.
Làm việc trên thực địa, qua tài liệu và trao đổi cụ thể tại cấp huyện, thị xã và cấp tỉnh với các lực lượng cơ sở.
Đoàn kiểm tra đã ghi nhận những kết quả đạt được của công an, quân đội, biên phòng.
Trong thực hiện nghị định số 03 thời gian qua.
Những kết quả này đã tạo sự chuyển biến tích cực về an ninh trật tự, kiềm chế và làm giảm tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, qua đó góp phần quan trọng trong việc bảo vệ chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Tạo môi trường thuận lợi để phát triển kinh tế xã hội của từng địa phương.
Các lực lượng đã chủ động phối hợp tổ chức tốt công tác nắm, phân tích, dự báo tình hình trên các tuyến, địa bàn, lĩnh vực trọng điểm.
Trong đó chú trọng trao đổi thông tin liên quan đến tình hình ngoại biên, khu vực biên giới, miền núi dân tộc, tình hình người nước ngoài.
Vấn đề biển đảo, kiểm soát đường biên, kiểm soát người và phương tiện qua các cửa khẩu đường bộ.
Từng lực lượng theo đúng chức năng thẩm quyền đã tích cực hỗ trợ nhau trong xác minh, điều tra, xử lý các loại tội phạm.
Góp phần triệt phá nhiều vụ án lớn về ma túy, buôn lậu, gian lận thương mại trên tuyến biển và biên giới.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được các lực lượng tổ chức đã tạo sức lan tỏa sâu rộng.
Thu hút sự tham gia ủng hộ của mọi người dân trên địa bàn.
Công tác tham mưu cho Hội đồng Giáo dục Quốc phòng An ninh tỉnh đã đem lại hiệu quả.
Với hàng trăm lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng được mở mỗi năm.
Tại các điểm nóng về sự cố thiên tai và dịch covid mười chín trên địa bàn.
Lực lượng vũ trang luôn đi đầu, hạn chế thấp nhất thiệt hại về tài sản và tính mạng cho người dân. Ở từng cái nội dung phối hợp ấy, các cái đơn vị đã rất cụ thể hóa bằng rất nhiều các cái hình thức linh hoạt, phong phú nhiều.

Từng thời gian, từng lực lượng và từng địa điểm trên cơ sở vào cuộc có hiệu quả.
Của cấp ủy chính quyền địa phương cũng như là phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thì thấy rằng là cái 6 tháng năm 2022 là chúng ta đã được đạt được cái kết quả nhất định.
Trong việc tổ chức thực hiện Nghị định 03 ở các địa phương.
Trong cái tinh thần chỉ đạo của thủ trưởng cơ quan hai bộ.
Đoàn kiểm tra và các đơn vị được kiểm tra cũng như cấp ủy chính quyền địa phương đều thống nhất mục tiêu đặt ra trong 6 tháng cuối năm.
Phải thực hiện cho được và hoàn thành thắng lợi các nhiệm vụ của cả năm 2022 về nhiệm vụ quốc phòng và an ninh.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, phòng chống tội phạm trên từng địa bàn cụ thể, khắc phục toàn diện và thực chất.
Những tồn tại hạn chế đã chỉ ra trong 6 tháng đầu năm như công tác trao đổi thông tin cũng còn có những điểm chưa phù hợp.
Cũng có đôi lúc chậm trễ, đồng thời cấp tỉnh cần tăng cường hơn nữa việc kiểm tra cấp xã phường để việc tổ chức thực hiện Nghị định 03 ở cơ sở đi vào thực chất và có hiệu quả cao nhất.
Đặc biệt, 6 tháng cuối năm được dự báo là thời gian miền Trung sẽ chịu tác động nhiều bởi thiên tai và biến đổi khí hậu.
Ba lực lượng công an, quân sự, biên phòng là chủ lực trong tổ chức thực hiện phòng chống thiên tai và ứng phó với biến đổi khí hậu tại các địa phương này.
Nên nhiệm vụ 6 tháng cuối năm của ba lực lượng là rất nặng nề, cần sự phối hợp chặt chẽ và quyết tâm chính trị cao để hoàn thành.